Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky đã chính thức đệ đơn của Ukraine xin gia nhập Liên minh châu Âu EU.
Đồng thời đề nghị EU ngay lập tức trao tư cách thành viên của khối cho nước này theo một quy trình đặc biệt.
Trong bối cảnh xung đột bùng phát tại Ukraine sau khi mà Nga triển khai chiến dịch quân sự đặc biệt ở miền đông của nước này.
Tuy nhiên thì đứng ở lập trường EU, một số quốc gia muốn Kiev trở thành ứng cử viên chính thức gia nhập khối.
Nhưng những nước khác tỏ ra thận trọng.
Lời đề nghị trở thành thành viên ngay lập tức của nhà lãnh đạo Ukraine là một bước tiến mới.
Diễn ra một ngày sau khi Chủ tịch Ủy ban châu Âu tuyên bố rằng Ukraine thuộc EU.
Tuy nhiên, bà Ursula von der Leyen không có quyền cấp tư cách thành viên EU cho bất kỳ quốc gia nào.
Thậm chí là tư cách ứng cử viên chính thức.
Những quyết định như vậy phải được sự đồng ý của tất cả 27 nước thành viên của khối.
Vốn đang bất đồng sâu sắc trong những năm gần đây về việc mở rộng EU.
Trở thành thành viên của EU không nằm trong chương trình nghị sự ở thời điểm hiện tại.
Đó là cái mà chúng tôi sẽ bàn đến sau và trong mọi trường hợp sẽ mất nhiều năm.
Cùng ngày, lãnh đạo của 8 quốc gia Trung và Đông Âu là thành viên EU cũng công bố một bức thư ngỏ.
Kêu gọi EU ngay lập tức cấp cho Ukraine tư cách ứng cử viên gia nhập EU.
Và tổ chức các cuộc hội đàm về thành viên mới.
Tám quốc gia thành viên EU này gồm Bulgaria, Cộng hòa Séc, Estonia, Latvia, Litva,
Nhưng các cường quốc Tây Âu trong EU là Đức và Pháp đã hạ thấp triển vọng về việc Ukraine gia nhập khối trong tương lai gần.
Ukraine là một phần của ngôi nhà chung châu Âu và chúng tôi biết rằng nhiều người dân Ukraine đang và mong muốn có quan hệ chặt chẽ hơn với EU.
Tuy nhiên, mọi người đều nhận thức được rằng việc gia nhập EU không phải là điều có thể thực hiện trong một vài tháng.
Mà nó liên quan đến một quá trình chuyển đổi sâu rộng.
Lập trường hiện tại của EU được xem như gáo nước lạnh đối với nguyện vọng gia nhập EU của Ukraine.
Mỹ cũng vừa đưa ra một thông báo có lẽ cũng khiến Kiev phải thất vọng.
Theo đó, Nhà Trắng đã bác đề xuất của Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky về việc thiết lập vùng cấm bay đối với các chuyến bay của Nga trên không phận Ukraine.
Đồng thời cho rằng việc Mỹ tham gia động thái như vậy tương đương với một cuộc xung đột trực tiếp với Moscow, điều mà Washington không mong muốn.